Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Phước cho biết, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã họp xem xét hình thức kỷ luật đối với ông Lưu Văn Thanh, huyện ủy viên, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản, là nhân vật chính trong video không chấp hành tại chốt kiểm dịch COVID-19.
Kết quả cuộc họp, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước quyết định cách tất cả các chức vụ trong Đảng nhiệm kỳ 2015-2020 đối với ông Lưu Văn Thanh.
Đồng thời, Ban Thường vụ Tỉnh ủy yêu cầu các cơ quan liên quan tiếp tục xem xét xử lý về mặt chính quyền đối với ông Thanh, báo cáo về tỉnh ủy.
Trước đó, một video được ghi lại vào ngày 3 tháng 4, ông Lưu Văn Thanh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản, đi xe hơi qua một chốt kiểm soát dịch bệnh thuộc thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Trong video, ông Thanh không chấp hành đo thân nhiệt mà còn cự cãi với cán bộ kiểm soát quân sự tại chốt kiểm dịch. Thậm chí ông Thanh còn đập tay xuống bàn làm việc, chửi bới.
Sau khi xem lại đoạn video, ông Thanh giải thích là trong lúc nóng giận đã không kiềm chế được hành động, bày tỏ sự hối hận và nhận sai, gửi lời xin lỗi tới các cán bộ của chốt kiểm dịch.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ sản xuất hàng giả bán chống dịch tại công ty Đức Anh, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với ba đối tượng là Trương Thị Bình.
Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Y tế Đức Anh, viết tắt là Công ty Đức Anh.
La Văn Thi, giám đốc kinh doanh công ty Đức Anh và Nguyễn Đức Việt Anh, nhân viên công ty Đức Anh về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Trước đó ngày 8 tháng 4, ba bị can này bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội bắt giữ khẩn cấp.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Đức Anh tại số 5 ngõ 178 phường Trung Liệt, quận Đống Đa, Hà Nội, lực lượng chức năng đã phát hiện công ty Đức Anh đang xuất bán hơn 1.300 bộ trang phục phòng dịch.
Mang các dấu hiệu nghi vấn là hàng giả bộ trang phục phòng dịch của công ty cổ phần dược và thiết bị y tế Phúc Hà, viết tắt là công ty Phúc Hà.
Sau đó, đại diện của công ty Phúc Hà đã xác nhận hơn 1.200 bộ trang phục phòng dịch trong số này là hàng giả, không phải là sản phẩm do công ty Phúc Hà sản xuất.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn tạm giữ hàng chục nghìn sản phẩm là bộ trang phục phòng dịch mang tem nhãn sản phẩm.
Ghi nội dung của công ty trách nhiệm hữu hạn in và dịch vụ thương mại Quang Trung, trụ sở tại khu đô thị Pháp Vân, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Cùng hàng trăm nghìn sản phẩm các loại vật tư y tế khác có dấu hiệu vi phạm về nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan điều tra, bị can Trương Thị Bình khai khi mua các sản phẩm rời bao gồm áo liền quần, khẩu trang, kính, giày và nhãn mác ghi thương hiệu Phúc Hà của một đối tượng.
Sau khi mua các vật tư trên, Bình chỉ đạo cho các nhân viên của công ty Đức Anh đóng gói các trang thiết bị trên vào túi và dán nhãn hàng hóa mang thương hiệu của công ty Phúc Hà để đem bán ra thị trường.
Với mục đích nhằm chiếm đoạt tài sản của doanh nghiệp, một nhóm gồm 5 đối tượng ở huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã gây áp lực.
Yêu cầu các doanh nghiệp phải ký hợp đồng thuê bọn chúng làm bảo vệ và ép các doanh nghiệp đưa tiền mới cho máy móc vào hoạt động.
Hành vi của nhóm đối tượng này vừa bị công an huyện Việt Yên đấu tranh làm rõ.
Nhóm 5 đối tượng gồm Thân Ngọc Châu, Thân Văn Thế, Nguyễn Văn Tuyên, Đinh Xuân Trường và Hoàng Văn Thành, trong đó Thế là đối tượng chủ mưu.
Các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2020, nhận thấy một số doanh nghiệp lớn trên địa bàn huyện Việt Yên tiến hành thi công mở rộng nhà xưởng tại khu công nghiệp Quang Châu.
Nên Thân Văn Thế đã cùng đồng bọn đến các công trường gặp nhà thầu, yêu cầu phải thuê chúng làm bảo vệ, nếu không sẽ gặp rắc rối.
Trước áp lực đó, đã có 23 nhà thầu buộc phải đồng ý ký hợp đồng với mức từ 5 đến 8 triệu đồng một tháng.
Không những vậy, nhóm này còn tổ chức chặn cổng không cho máy móc thiết bị của nhà thầu vào trong, ép phải thuê máy móc của chúng, nếu không sẽ phải nộp cho chúng một khoản tiền.
Với thủ đoạn này, nhóm đối tượng đã chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng mỗi tháng.